Phần Lan sẽ hủy bỏ đạo luật khẩn cấp được Quốc hội áp đặt hồi tháng 3.
Nhằm ngăn chặn đà lây lan của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Trong bối cảnh tốc độ lây nhiễm tại nước này thì đã chậm lại.
Và các biện pháp đặc biệt hiện không còn cần thiết nữa.
Thủ tướng Phần Lan Sanna Marin cho rằng hiện không còn cơ sở pháp lý.
Để chính phủ tiếp tục duy trì đạo luật khẩn cấp và tình trạng khẩn cấp.
Tuy nhiên, bà nhấn mạnh điều này không đồng nghĩa mối đe dọa lây lan virus SARS-CoV-2.
Gây dịch covid mười chín đã qua.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tư pháp Anna Maja Henriksson cho rằng.
Đạo luật tình trạng khẩn cấp vốn hạn chế các quyền cơ bản của công dân.
Không thể kéo dài hơn mức cần thiết.
Tại Phần Lan hiện vẫn còn 26 bệnh nhân mắc COVID-19 đang được điều trị.
Và chỉ một người đang cần được chăm sóc tích cực.